Trước bối cảnh tình hình căng thẳng tại Ukraine, Đại sứ Việt Nam tại Ukraine Nguyễn Hồng Thạch cho biết là đến thời điểm này,
Gần như tất cả bà con muốn đi sơ tán đã rời khỏi ba thành phố lớn là Kharkov, Odessa và Kiev.
Ở những thành phố nhỏ, đại sứ quán cũng liên lạc và động viên bà con sơ tán.
Hiện Bộ Ngoại giao đang tích cực phối hợp với các bộ ngành, cơ quan liên quan và các hãng hàng không.
Chuẩn bị cho hai chuyến bay đưa người Việt và thành viên gia đình về nước trong các ngày 7 tháng 3 từ Rumani và 9 tháng 3 từ Ba Lan.